Để cho bà con trong tham gia phát triển kinh tế thì có thể nói để tạo được cái kết quả và cái ấn tượng quả tốt như ngày hôm nay thì cán bộ chiến sĩ chúng tôi cũng nỗ lực rất là nhiều để hòa nhập cùng với bà con, để bà con cũng gần gũi thực sự là như người nhà.
Chúng ta là cố gắng làm sao mà vừa đảm bảo được cái thắm tình đoàn kết quân dân. Thì thời gian vừa rồi chúng ta cho rằng là lực lượng biên phòng cũng làm tốt việc này.
Thế do vậy cái tình đoàn kết hữu nghị quân dân chúng ta được tăng cường và cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và thế trận quốc phòng toàn dân thì trên địa bàn biên giới của Điện Biên được đảm bảo.
Bên cạnh đó, việc Tỉnh ủy Điện Biên quan tâm bố trí các đồng chí là chỉ huy, phó chỉ huy các đồn biên phòng, tham gia giữ chức vụ phó bí thư đảng ủy các xã nơi có đồn biên phòng đóng quân đã giúp cho việc phối hợp hoạt động song song giữa ban chỉ huy các đồn biên phòng và cấp ủy.
Chính quyền các xã tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong hoạt động của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng, đồng thời tham mưu giúp các xã đưa ra những nghị quyết, chương trình hành động phù hợp với nguyện vọng của nhân dân, đặc điểm tình hình của địa phương, dân ấm no, xã phát triển. Lực lượng bộ đội biên phòng là lực lượng vũ trang chủ yếu đóng ở biên giới, cho nên là và lại gần dân, rất gần dân, cho nên là cái vai trò công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Công tác vận động quần chúng nhân dân, công tác nắm tình hình địa bàn và công tác vận động nhân dân thực hiện các chương trình chính sách hỗ trợ sản xuất và phát triển sản xuất là rất là cụ thể và có hiệu quả tích cực.
Cử cán bộ biên phòng tăng cường cho các xã biên giới trực tiếp giữ chức phó bí thư đảng ủy xã, cử lực lượng cán bộ chiến sĩ bám dân, bám địa bàn, kêu gọi huy động các nguồn lực tại chỗ rồi thu hút.
Các nguồn lực xã hội như vốn đầu tư của nhà nước, huy động các nguồn lực, các doanh nghiệp, các nhà tài trợ, các nhà hảo tâm, vân vân để giúp dân giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, xây dựng các cái mô hình sản xuất nông lâm nghiệp theo cái hướng phát triển bền vững để giúp đỡ các xã đặc biệt khó khăn.
Đang phát huy hiệu quả.